Ngày 23 tháng 11, đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Lê Thị Nga.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Hà Tĩnh về giải quyết tố giác chức vụ tại một số cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan chức năng.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã công bố quyết định số 223 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Triển khai kế hoạch kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện đối với công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác.
Tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế.
Chức vụ tại một số cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan chức năng.
Theo kế hoạch đề ra, công tác kiểm tra sẽ được hoàn thành trước ngày 30 tháng 12 năm 2019.
Nội dung kiểm tra gồm các hồ sơ thống kê kết quả xử lý, các kết luận liên quan đến thông tin tố giác tội phạm.
Từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 6 năm 2019 tại 21 cơ quan đơn vị như Ban Nội chính Tỉnh ủy.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Thanh tra tỉnh, Tòa án Nhân dân tỉnh và các ngành kiểm lâm.